Trái ngược với nhiều nước đã nới lỏng lệnh phong tỏa, thì chính phủ Nhật Bản hôm nay đã quyết định sẽ kéo dài tình trạng khẩn cấp đến hết tháng 5.
Do lo ngại hệ thống y tế trong nước sẽ bị quá tải nếu như mà số ca nhiễm COVID-19 tiếp tục tăng.
Trong cuộc họp hôm 4 tháng 5, chính phủ Nhật Bản cho biết đã thông báo với Quốc hội về quyết định gia hạn tình trạng khẩn cấp đến ngày 31 tháng 5.
Sau khi nhóm cố vấn y tế của chính phủ khuyến nghị cần duy trì các biện pháp khẩn cấp thêm một thời gian.
Để ngăn chặn sự gia tăng các ca nhiễm mới khiến hệ thống bệnh viện quá tải.
Tuy nhiên, để giảm thiểu thiệt hại kinh tế, chính phủ Nhật Bản có thể cho nới lỏng một số ngành và hoạt động kinh tế.
Trước đó, Nhật Bản ban bố lệnh tình trạng khẩn cấp tại 7 tỉnh thành từ ngày bảy tháng 4, rồi sau đó mở rộng ra cả nước từ ngày 16 tháng 4 đến mùng 6 tháng 5.